Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí mát yếu đi, vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m cũng không còn hoạt động mạnh.
Vì thế trong đêm qua và sáng sớm nay miền Bắc chỉ còn có mưa giải rác.
Hiện tại toàn miền Bắc vẫn có một buổi sáng khá mát mẻ với nhiệt độ ngoài trời hầu hết đang thấp dưới 26 độ.
Trong ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây bắt đầu mở dần ra nên miền Bắc mây giảm, trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ tăng dần.
Ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ tăng lên mức 31 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Nên trời có cảm giác oi bức nhẹ về trưa và chiều.
Mưa giảm và nắng xuất hiện nhiều hơn cũng là xu thế thời tiết ở các tỉnh thành miền Trung trong ngày hôm nay.
Dự báo ở khu vực từ Thanh Hòa đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều nay sẽ có nắng nhưng cường độ không nóng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ giao động từ 31 cho đến 34 độ.
Trong khi đó các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến.
Bình Thuận trời có nắng từ sáng, cường độ nắng mạnh hơn.
Nên nhiệt độ trong chiều nay sẽ phổ biến từ 33 cho đến 35 độ.
Về chiều tối, trên khu vực Trung Bộ sẽ có mưa rào và rông cục bộ ở một vài nơi.
Với khu vực phía Nam, lúc này cả Nam Bộ và Tây Nguyên trời tạnh giáo có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức 32 ba mươi năm độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông vẫn xảy ra nắng nóng diện rộng.
Với ngưỡng nhiệt là 35 ba mươi sáu độ.
Có nơi trên 36 độ.
Miền Tây duy trì mức nhiệt từ 33 cho đến 35 độ và nóng cục bộ.
Đến chiều và tối nay ở phần phía nam của Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần lưu ý gió mạnh, khả năng lốc xét và mưa đá.
Trên biển, các vùng biển nước ta đều có chung tình trạng thời tiết tốt.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông nam cấp 3, cấp
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông cấp 3 và không có mưa rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.